Trước việc dự án cải tạo rạch Xuyên Tâm, một trong những tuyến kênh bị ô nhiễm nặng nề tại thành phố Hồ Chí Minh đến nay chưa được triển khai.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương hoàn tất các thủ tục theo quy định nhằm nhanh triển khai thực hiện đúng tiến độ ban đầu.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu hai quận Bình Thạnh và Gò Vấp có rạch xuyên tâm đi qua khẩn trương hoàn chỉnh hồ sơ phương án bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư trên địa bàn gửi về Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Sở sẽ thẩm định trình Ban Thường vụ Thành ủy thành phố cho chủ trương tách dự án bồi thường, hỗ trợ và tái định cư thành dự án độc lập để thực hiện trước bằng nguồn vốn ngân sách.
Dự án nạo vét, cải tạo môi trường, xây dựng hạ tầng và khai thác quỹ đất ven rạch Xuyên Tâm được đầu tư theo hình thức đối tác công tư do Công ty Cổ phần Hà Nội Ngàn Năm lập đề xuất dự án.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu đơn vị này trong tháng 9 năm 2019 phải trình báo nghiên cứu tiền khả thi đối với dự án.
Trường hợp không hoàn thành đúng thời hạn, thành phố không cho tiếp tục nghiên cứu, thực hiện dự án.